Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục nắng nóng với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Đợt nắng nóng này ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 13 tháng 6 và tiếp tục duy trì nắng nóng gai gắt ở Trung và Nam Trung Bộ.
Nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư và nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Nắng nóng tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Dự báo khu vực Hà Nội ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 27 đến 30 độ C, cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.